Bình tiếp tục tìm hai người phụ nữ đã từng có quan hệ tình cảm với mình để trả thù, với lý do là đã bị phụ tình. Hậu quả, một phụ nữ tử vong, một người bị trọng thương. Đối tượng Bình đã bị tổ công tác đặc biệt Công an thành phố Hà Nội bắt giữ khi đang tìm cách đến nhà một người quen ở huyện Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên nhằm trả thù, vì ông này từng đánh Bình cách đây 8 năm. Đang bị truy nã về tội trộm cắp, nhưng Huỳnh Long Nam, 19 tuổi, trú tại phường 1 thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long vẫn ngựa quen đường cũ, ra tay trộm cắp tài sản. Tuy nhiên, đối tượng đã bị công an huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long bắt giữ. Tối ngày 23 tháng 3, một gia đình ở xã Thanh Đức, huyện Long Hồ phát hiện bị mất trộm một xe máy và TV có tổng giá trị tài sản khoảng gần 19 triệu đồng. Vào cuộc điều tra, lực lượng công an xác định Nam và Phạm Tấn Tài, 29 tuổi, trú tại phường 5 thành phố Vĩnh Long là thủ phạm thực hiện vụ trộm nói trên.
Đến ngày 29 tháng 3, Công an huyện Long Hồ ra quyết định khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nam và Tài.
Tuy nhiên, Nam đã bỏ trốn khỏi địa phương nên cơ quan công an đã quyết định truy nã.
Trong thời gian bị truy nã, Nam lại tiếp tục trộm cắp một xe máy trên địa bàn thành phố Vĩnh Long.
Công an huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi vừa phối hợp với công an thị trấn La Hà, huyện Tư Nghĩa triệt phá thành công tụ điểm đánh bạc ăn thua bằng tiền với hình thức sóc đĩa trong quán cà phê.
Tại quán cà phê Gia Gia thuộc tổ dân phố 3 thị trấn La Hà, huyện Tư Nghĩa, tổ công tác bắt quả tang trên chiếu bạc số tiền gần 10 triệu đồng, 10 xe mô tô, xe máy cùng các tăng vật liên quan.
Hai đối tượng cầm đầu đã bị đưa về công an huyện xử lý gồm Phan Minh Trực sinh năm 1996, trú tại tỉnh Lâm Đồng và Nguyễn Quốc Hiệu sinh năm 2003, trú tại huyện Tư Nghĩa.
Trước những thông tin về việc cá nuôi lồng bè trên sông La Ngà, huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai bị chết trắng sau một đêm, gây thiệt hại không nhỏ cho người dân.
Thứ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Võ Tuấn Nhân đã ký công văn số 2285 gửi Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Bộ Tài nguyên và Môi trường đề nghị Ủy ban.
Dân tỉnh Đồng Nai khẩn trương chỉ đạo các sở ban ngành khẩn trương tổ chức kiểm tra, rà soát, nắm bắt tình hình thiệt hại của các hộ dân nuôi lồng bè.
Hướng dẫn người dân thu gom bảo quản số cá đã chết, vệ sinh môi trường nuôi cá lồng bè, lấy mẫu phân tích xác định nguyên nhân cá chết.
Tổ chức tiêu hủy tránh gây ô nhiễm môi trường đất, nguồn nước, không khí và lan truyền dịch bệnh do cá chết phân hủy.
Đồng thời tổ chức lấy mẫu nước mặt sông La Ngà để đánh giá mức độ ô nhiễm, rà soát các nguồn thải chính thải ra sông La Ngà.
Ngăn chặn tình trạng gây ô nhiễm, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật nếu có, kết quả gửi về Bộ Tài nguyên và Môi trường trước ngày 20 tháng 5 để phối hợp xử lý theo quy định.
Và đó là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh tối nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.